Một vài năm trở lại đây, nhiều hộ dân ở xã Nam Tân, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã mạnh dạn đưa cây táo ra trồng trên đồng.
Sự mạnh dạn đó đã đem lại hiệu quả kinh tế cao khi mà thời điểm này, những vườn táo đang vào mùa thu hoạch được thương lái mua với mức giá khá cao.
Đây là vườn táo của gia đình chị Nguyễn Thị Liên ở xã Nam Tân, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Trước đây, diện tích này chủ yếu được gia đình chị Liên trồng cây keo lấy gỗ, tuy nhiên không mang lại hiệu quả kinh tế.
Gia đình chị Liên đã mạnh dạn đầu tư cải tạo, trồng gần 500 gốc táo giống D28 và táo chua Gia Lộc.
Thời điểm hiện tại, giá thương lái thu mua tại vườn giao động từ 35 đồng một kg cho giống táo D28, 25 đồng một kg cho giống táo chua Gia Lộc.
Ước tính gia đình chị Liên thu nhập khoảng 150 triệu đồng.
Hiện tại, trên địa bàn xã Nam Tân có khoảng 5 hộ với tổng diện tích gần 4 hectare táo.
Chính quyền địa phương đã khuyến khích và có chính sách hỗ trợ 50 cây.
Giống, 30% tiền phân bón cho các hộ trồng táo trên 1 hectare.